Ngày hôm nay 26 tháng 10, kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 tiếp tục phiên họp trực tuyến.
Với các mục tiêu quan trọng như là Quốc hội sẽ nghe các báo cáo về công tác đấu tranh.
Và xử lý vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, phòng chống tham nhũng năm 2020.
Quốc hội sẽ nghe các báo cáo thẩm tra về công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2020.
Công tác năm 2020 của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Công tác thi hành án năm 2020, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp đó Quốc hội thảo luận trực tuyến về các báo cáo này trước khi cơ quan trình giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.